Thưa quý vị, bão số 8 vẫn đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 260 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây và đến chiều ngày 25 tháng 10.
Vị trí tâm bão sẽ ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 15 đến 20 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 108,5 đến 117,5 độ kinh đông.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 10, cấp 12.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 13, giật cấp 15, sóng biển cao từ 6 cho đến 8 mét, biển động dữ dội.
Từ tối mai trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ gió mạnh dần lên.
Cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Ngoài ra, ở vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận trở xuống đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với thời tiết trên đất liền, Bắc Bộ nằm sâu trong trường gió phân kỳ khô nên trời ít đến quang mây.
Mức nhiệt đêm giảm thấp, hầu hết đều dưới 20 độ.
Ở vùng núi nhiệt độ là từ 13 cho đến 15 độ.
Sang ngày mai, miền Bắc trời nắng khô từ sớm, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Độ ẩm dưới mức 65.
Với miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Quảng Trị trời ít mây.
Nhiệt độ đêm giảm xuống còn từ 17 cho đến 20 độ.
Khu vực Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 22 độ.
Trời lạnh và mưa cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Sang đến ngày mai, trời chuyển nắng với nhiệt độ cao, giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên, cần lưu ý là đến tối và đêm mai, hoàn lưu phía Tây của bão số 8 sẽ tiến vào và gây mưa trở lại cho khu vực Trung Bộ.
Không khí lạnh và gió Tây Bắc khô cũng xâm nhập sâu xuống phía Nam, vì vậy Nam Bộ và Tây Nguyên cũng giảm mưa đáng kể.
Ban ngày trời nắng, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên là từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 cho đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.